Đối tượng Nguyễn Văn Thành, sinh năm 1986, ngụ huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh đã có vợ con.
Khai nhận đã quan hệ tình dục với bé gái và thường lên mạng xã hội để dụ dỗ các bé gái nhẹ dạ.
Người dân cần phải quan tâm con em, cảnh giác với chiêu thức không còn xa lạ này.